Các hành vi vi phạm như lấn chiếm, xả chất thải chưa qua xử lý ra các công trình thủy lợi đang diễn biến ngày càng phức tạp với mức độ tinh vi hơn.
Trong khi các vụ vi phạm pháp luật về thủy lợi chưa được xử lý dứt điểm.
Thì tại nhiều địa phương vẫn tiếp tục phát sinh vi phạm mới, gây khó khăn cho sản xuất nông nghiệp và phòng chống thiên tai.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Tuyến kênh Xuân Thụy tại địa bàn xã Kiêu Kỵ, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội là tuyến kênh đầu nguồn của hệ thống Bắc Hưng Hải.
Từ đây nước sẽ chảy trực tiếp về hệ thống sông Kim Sơn qua địa bàn các tỉnh Hưng Yên và Hải Dương.
Tuy nhiên, từ khoảng chục năm nay, tuyến kênh này luôn trong tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng và bốc mùi hôi thối. Chắc là do các công ty xả thải ra từ trên quận Long Biên trở về đây thì mùi hôi thối, rác thối lắm, kinh lắm, không dám mở cửa. Trước tôi nuôi cái ao.
Cá nó chết hết, không nuôi được, bây giờ bỏ không. Còn đây là tuyến kênh đầu mối Kim Sơn đi qua địa bàn thôn Trung, xã Tráng Liệt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Từ trung tuần tháng 7, các đối tượng đã đổ vật liệu xây dựng lấn chiếm lòng sông, khiến dòng chảy bị thu hẹp.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc tưới tiêu, nhất là khi bão lụt và gây khó khăn cho việc đi lại của các phương tiện giao thông đường thủy.
Riêng về cái tình trạng lấn chiếm lòng sông, hành lang đê nó diễn ra qua đây rất nhiều năm, qua rất nhiều thời kỳ.
Nhưng thời gian gần đây thì có một hộ là họ lấn chiếm mới trong cái hành lang của đê.
Theo thống kê từ năm 2012 đến nay, trên hệ thống kênh trục Bắc Hưng Hải đã xảy ra 944 vụ vi phạm.
Tuy nhiên đến nay mới giải quyết được 281 vụ, còn hầu hết những vụ vi phạm sau khi đã được lập biên bản thì đều có dấu hiệu tái phạm.
Theo quy định hiện nay, các đơn vị khai thác công trình thủy lợi có trách nhiệm kiểm tra, theo dõi, phát hiện và lập biên bản các hành vi vi phạm công trình thủy lợi.
Còn trách nhiệm xử lý thuộc chính quyền địa phương nơi xảy ra vi phạm.
Công ty chúng tôi thấy là vướng chính ở cái quy chế phối hợp giữa chính quyền địa phương và các đơn vị quản lý khai thác.
Có thể nói là chính quyền đã không mạnh tay để xử phạt những đối tượng.
Trong khi thì đối tượng hiện nay là họ tổ chức để họ vi phạm và cái vi phạm của họ.
Rất nặng nề và ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc quản lý khai thác và tính an toàn của công trình thủy lợi.
Hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải chỉ là một trong rất nhiều công trình thủy lợi của nước ta.
Hiện nay đang diễn ra tình trạng vi phạm hành lang công trình thủy lợi và xả thải.
Vụ đông xuân 2019-2020 đang đến gần.
Nếu những vi phạm trên không được giải quyết triệt để sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng các công trình.
Khó khăn trong việc lấy nước sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân.
Đặc biệt, nếu nguồn nước bị ô nhiễm sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất và vệ sinh an toàn thực phẩm và sức khỏe người dân.